Tại khu văn hóa Suối Tiên, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh ngày hôm nay, lễ hội trái cây Nam Bộ lần thứ 15 năm 2019 đã được tổ chức.
Lễ hội giới thiệu đến du khách những nét phong phú, đa dạng của trái cây, mảnh đất Nam Bộ trù phú.
Và tôn vinh thành quả lao động trong lĩnh vực nông nghiệp trong năm 2015.
Lễ hội trái cây Nam Bộ năm nay giới thiệu đến du khách trong và ngoài nước nhiều chương trình đặc sắc hấp dẫn.
Với nhiều hoạt động nổi bật như chợ nổi trái cây, hội thi trái ngon an toàn Nam Bộ.
Hội thi nghệ thuật tạo hình bằng trái cây, diễu hành trái cây khổng lồ kết hợp trình diễn thời trang với họa tiết trái cây.
Trong 14 năm qua thì năm nay tiếp tục đổi mới và nâng tầm thì chúng tôi tiếp tục tổ chức thêm một số hoạt động.
Để đổi mới cho cái lễ hội, cụ thể như các hoạt động gắn liền với việc hưởng ứng Ngày Môi trường Thế giới.
Cùng chuyển tải thông điệp hãy chung tay bảo vệ môi trường, chung tay xây dựng thành phố Hồ Chí Minh văn minh, sạch đẹp, an toàn.
Ban tổ chức đã chuẩn bị khoảng 1.000 tấn trái cây được mua trực tiếp từ các nhà vườn để phục vụ du khách.
Với mức giá bán rẻ hơn thị trường từ 20.
Qua 14 lần tổ chức, lễ hội đã phục vụ hơn 21.000 tấn trái cây sạch, an toàn, đa dạng về chủng loại.
Đáp ứng được nhu cầu thưởng thức của du khách, góp phần kích cầu tiêu dùng và mở rộng thị trường trái cây Việt.
Một là cái người tiêu dùng là biết được những cái địa chỉ về trái cây ngon.
Cái thứ hai nữa là.
Cái người dân, người nông dân người ta biết được là những cái sản phẩm nào mà có giá trị để mà họ liên kết sản xuất, tiêu thụ.
Mấy cái này nó rẻ hơn, chỉ có là sầu riêng với măng cụt em thấy cao hơn giá ngoài.
Ở trong đây đúng là phải rẻ hơn hoặc bằng giá thì người ta đi giao lưu, người ta vừa ăn, người ta vừa gì luôn, thưởng thức luôn.
Lễ hội trái cây Nam Bộ là sự kiện văn hóa du lịch thường niên của thành phố, góp phần quảng bá đặc sản trái cây Nam Bộ.
Tôn vinh những thành quả lao động trong lĩnh vực.
Nông nghiệp, góp phần gìn giữ bộ môn nghệ thuật tạo hình bằng trái cây độc đáo.
Đưa lễ hội trái cây Nam Bộ vào các chương trình tour của các công ty lữ hành quốc tế và nội địa.